Tại tỉnh Bắc Kạn, sau một tuần dịch tả lợn châu Phi bùng phát trở lại thì đến nay dịch bệnh đang có nguy cơ lây lan nhanh.
Toàn tỉnh hiện đã có 13 xã phát hiện dịch tả lợn châu Phi, tổng số lợn phải tiêu hủy lên đến gần 350 con.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã đưa ra rất nhiều những giải pháp, thế nhưng vẫn chưa thể kiểm soát được dịch bệnh.
Và sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Thành phố Bắc Kạn là địa phương xuất hiện ổ dịch mới nhất tại chuồng nuôi 8 con lợn của gia đình ông Nông Văn Tàu ở phường Huyền Tụng.
Ngay sau đó, Chi cục Thú y và chính quyền địa phương đã nhanh chóng đem đi tiêu hủy cũng như đưa ra cảnh báo cho các hộ chăn nuôi. Sau khi mà có phát hiện dịch ở phường ấy thì.
Tốt thì tình hình dịch bệnh sẽ phát triển và lây lan, phát tán ra diện rộng. Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đa phần là chăn nuôi nhỏ lẻ quy mô hộ gia đình, thế nên nhiều trường hợp khi xuất hiện lợn mắc bệnh đều chậm trễ trong việc thông báo cho chính quyền địa phương và cán bộ chuyên môn.
Điều này cho thấy tâm lý chủ quan của người dân trong công tác phòng chống dịch bệnh, thiếu thận trọng trong khâu lựa chọn con giống cũng như thiếu kiến thức về tình hình dịch tả lợn châu Phi đã khiến dịch bùng phát không thể kiểm soát được như hiện nay.